Ngay sau khi có chỉ đạo từ Ủy ban Nhân dân thành phố, các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đồng loạt gỡ bỏ chốt kiểm soát tại khu dân cư và chốt liên quận để mở cửa cho người dân đi lại.
Ghi nhận ý kiến của người dân và chính quyền tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh trước thông tin này.
Tại phường 5 quận Gò Vấp, những rào chắn cố định tại các khu dân cư đã được gỡ bỏ.
Sự bí bách trong nhiều tháng qua đã được giải tỏa.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát liên quận cũng đã tạm dừng việc kiểm tra người đi đường.
Để thu dọn đồ đạc chuẩn bị cho nhiệm vụ ở trạng thái bình thường mới. Đến ngày nay là gỡ những chốt chặn là bà con tôi rất mừng để đi lại, để thông suốt, để mở được cái kinh.
Theo đó, chính quyền các địa phương sẽ duy trì mục tiêu kép vừa mở cửa phát triển kinh tế.
Nhưng sẽ tập trung lực lượng để truy vết bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Bên cạnh đó, thay đổi phương thức, thay vì chốt cố định thì sẽ tuần tra lưu động.
Để xử lý các trường hợp không được ra đường. Sau khi mà gỡ các chốt này thì cái công tác mà tuần tra giám sát.
Ngoài ra, theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố, các quận huyện sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tiêm vaccine.
Xét nghiệm có trọng tâm tại những khu vực trọng điểm, đồng thời chăm lo an sinh xã hội.
Cấp phát tiền trợ cấp cho các đối tượng được hưởng theo quy định và tạo điều kiện để người dân phục hồi kinh tế sau dịch.